lên cả mạng hình cho em xem hai cái vé đấy luôn

số tiền chị mua ba vé là ba triệu tám trăm linh nghìn đồng cộng với bốn trăm linh nghìn đồng tiền dịch vụ tổng cộng là bốn triệu hai trăm linh nghìn đồng

Hiện nay, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ một đối tượng làm vé tàu Tết giả.
Vụ việc hiện đang được công an điều tra làm rõ.
Lãnh đạo chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn khuyến cáo hành khách không nên mua vé của cò vé, bởi nếu như thông tin trên vé không đúng với giấy tờ tùy thân sẽ không được lên tàu.
Với những hành khách đã mua vé từ những nơi không chính thức nên kiểm tra lại vé của mình bằng cách truy cập vào địa chỉ www.dsvn.vn hoặc mang vé trực tiếp tới ga Sài Gòn để đối chiếu. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã yêu cầu phải thực hiện tốt các chính sách hỗ trợ nhà ở cho các đối tượng chính sách người nghèo.

Không chỉ riêng công ty Lê Thành, trên địa bàn thành phố đã có những dự án nhà ở thương mại bán cho thuê cho người có thu nhập thấp đô thị với mức giá dưới 1 tỷ đồng một căn hộ, như căn hộ E-Home của công ty Nam Long, dòng sản phẩm 8X, 8X Plus của công ty cổ phần đầu tư kinh doanh địa ốc Hưng Thịnh, căn hộ công ty Hoàng Anh Sài Gòn.
Và mới đây, dự án nhà ở xã hội Topaz Home do công ty cổ phần Vạn Thái Land làm chủ đầu tư tại quận 12 vừa công bố bán đợt 1 với 450 căn.
Nhưng có tới hơn 600 hồ sơ đăng ký.
Trong cái bối cảnh khó khăn hiện nay thì không có nhiều cái sự hỗ trợ, những cái gói hỗ trợ từ nhà nước.
Tuy nhiên là Vạn Thái Lan là một doanh nghiệp và chúng tôi có khả năng tài chính vững mạnh.
Và ngoài ra thì chúng tôi có những cái đối tác trong và ngoài nước sẵn sàng đồng cam cộng khổ cùng với chúng tôi cho suốt quá trình dự án cho đến ngày thu hoạch.
Và hơn nữa là sự quan tâm và giúp đỡ của chính quyền địa phương tạo điều kiện thuận lợi cho chúng tôi triển khai dự án này một cách thành công.
trong năm hai nghìn mười sáu
Thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 45.000 căn hộ từ 90 dự án có giá căn hộ từ 600 triệu đến 1 tỷ đồng được bán ra thị trường.
Cộng với gần 42.000 căn hộ được bán ra trong năm 2015, thì nguồn cung căn hộ tại thành phố là rất dồi dào.
Tuy nhiên, ở phân khúc căn hộ giá rẻ thì đang trong tình trạng cung không đủ cầu.
Theo một số chủ đầu tư, để có thể xây dựng dự án giá rẻ, nhà ở xã hội cho người dân lại không hề đơn giản.
Vướng mắc đối với doanh nghiệp nằm ở các.
Khâu như giải phóng mặt bằng, thủ tục hành chính rườm rà.
Bên cạnh đó, giá bán cũng bị khống chế không vượt quá 15 triệu đồng một mét vuông là chưa hợp lý.
Bởi những dự án ở vị trí đẹp thì chi phí đầu tư rất cao và chất lượng tương đương với nhà ở thương mại.
Chúng ta đang bị vướng là về cái vấn đề chốt cái vấn đề lãi suất hỗ trợ.
Tại vì nếu mà dùng nhà ở xã hội mà dùng một cái lãi suất giống như nhà ở thương mại.
Thì thực tế là những người mua nhà không có đủ khả năng.
Theo kế hoạch, giai đoạn
Thành phố Hồ Chí Minh đầu tư xây dựng 39 dự án nhà ở xã hội với quy mô gần 45.000 căn.
Quy hoạch đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2050.
Thành phố sẽ đầu tư hạ tầng và phát triển đô thị ra các quận huyện vùng ven để giảm tải cho các quận trung tâm.
Phải giải quyết được bài toán nhà ở cho số đông người trong xã hội.
Đối tượng người thu nhập thấp mà người ta không thể có đủ nguồn lực ban đầu.
Để người ta mua nhà ở xã hội bán trả góp.
Phải ưu tiên tập trung phát triển nhiều nhà ở xã hội cho thuê.
Chúng ta khi mà phát triển được nhiều nhà ở xã hội cho thuê đó.
Thì chúng ta đã tạo điều kiện chỗ ở cho đông đảo người thu nhập thấp.
Đặc biệt là người nhập cư ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh các giải pháp như tại những khu vực ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể quy hoạch khu dân cư hỗn hợp.
Vừa có nhà ở xã hội, vừa có nhà ở thương mại.
với diện tích tối thiểu 25 m2 một căn hộ.
Tương đương nhà ở xã hội để giải quyết nhu cầu nhà ở cấp bách của người thu nhập thấp.
Trong điều kiện ngân sách hạn hẹp.
Thành phố Hồ Chí Minh tập trung kêu gọi xã hội hóa nguồn vốn đầu tư phát triển các dự án nhà ở xã hội.
Vừa đảm bảo số lượng, chất lượng, phù hợp túi tiền người mua.
Vừa đảm bảo quy hoạch đô thị.
Nhằm thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 10 đã đề ra.
Về vấn đề xây dựng kết cấu hạ tầng, phát triển đô thị bền vững.
Trần trước Quốc hội Hàn Quốc về vụ chìm phà Sewol. Thưa quý vị, cuộc chiến tại Syria đang chứng kiến.
Những diễn biến được đánh giá là mang tính bước ngoặt, đặc biệt tại thành phố chiến lược Aleppo.
Hiện các bên có liên quan đã đồng loạt xác nhận quân đội Syri dừng mọi hoạt động quân sự.
Tại phía đông Aleppo, mở đường cho các tay súng đối lập sơ tán.
Và thiết lập lại quyền kiểm soát toàn bộ thành phố này.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc, ông Vitaly Churkin khẳng định.
Chiến dịch mà quân đội Syria dưới sự hỗ trợ của Nga triển khai tại Aleppo đã kết thúc.
Và hiện chính phủ đã giành quyền kiểm soát khu vực phía đông Aleppo.
Đại diện Nga khẳng định chính phủ của Tổng thống Syri Bashar Assad đã chấp nhận thỏa thuận.
Về việc mở đường cho các tay súng đối lập rời khỏi Aleppo cùng với gia đình.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã lên tiếng xác nhận thỏa thuận ngừng bắn đạt được.
Giữa chính phủ Syri và các tay súng phiến quân.
Thỏa thuận có hiệu lực từ 18 giờ ngày 13 tháng 12 theo giờ địa phương.
Giờ đây, những giao tranh tại Aleppo đã gần tới hồi kết và người dân đang tiến hành di tản.
Theo thống kê, hiện còn khoảng 100.000 người dân đang mắc kẹt trong các khu vực do phiến quân kiểm soát.
Đang di chuyển đến các khu vực đã được quân chính phủ giải phóng.
Cũng trong ngày hôm nay, Quốc hội Hàn Quốc đã bắt đầu vòng thứ ba của phiên điều trần.
Về vụ bê bối tham nhũng có liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Vòng thứ ba này tập trung vào việc cáo buộc bà Tổng thống đã không có những chỉ đạo kịp thời.
Trong vụ thảm họa phà Sewol xảy ra vào ngày 16 tháng 4 năm 2000.
Trong số 16 nhân vật bị triệu tập có 13 người xuất hiện trước Ủy ban đặc biệt Quốc hội.
Trong đó bao gồm các trợ lý cũ của bà Park và các chuyên gia y tế.
Những người này bị thẩm vấn về cáo buộc không hoàn thành trách nhiệm trong thời gian 7 giờ đồng hồ bị bỏ lỡ.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc lập luận rằng Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye được cập nhật.
Báo cáo bằng văn bản vào ngày xảy ra thảm họa, nhưng chưa cung cấp chính xác những gì bà Park đã làm vào thời điểm đó.
Có tin đồn cho rằng bà Park đang được chăm sóc sức khỏe và làm tóc trong những giờ khắc quan trọng.
Sau khi chiếc phà Sewol bị chìm.
Trong hai phiên điều trần hồi tuần trước, Ủy ban đặc biệt của Quốc hội Hàn Quốc đã tiến hành chất vấn.
Những đối tác kinh doanh và bà Choi Soon-sil, người bạn thân của Tổng thống Park.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đang có cuộc họp kéo dài 2 ngày để thảo luận về chính sách tiền tệ năm 2020.
Tại cuộc họp cuối cùng của năm nay, thị trường và giới quan sát đều dự đoán thể chế tài chính này.
Sẽ quyết định nâng lãi suất cơ bản lần thứ hai trong vòng một thập kỷ qua.
Lộ trình bình thường hóa lãi suất của Fed đã gặp trở ngại ngay từ đầu năm nay khi xuất hiện những yếu tố bất ổn.
Từ nền kinh tế thế giới như tình trạng giảm tốc của nền kinh tế Trung Quốc.
Cú sốc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU, trong khi tăng trưởng kinh tế Mỹ thì chưa thực sự nổi bật.
Kể từ mùa hè vừa qua, các số liệu kinh tế tích cực đã khiến Fed bắt đầu cân nhắc đến việc điều chỉnh lãi suất cơ bản.
hiện ở mức 0,25% đến 0,5.
Bên cạnh đó, giới phân tích cũng trông chờ những tín hiệu từ Fed về chính sách tiền tệ trong năm tới.
Khi Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump tiếp quản Nhà Trắng vào tháng 1.
Ngoài ra, việc đồng đô la mạnh lên có thể khiến lạm phát xuống thấp so với mục tiêu 2% mà Fed đã đề ra.
Đặt ra thách thức cho việc hoạch định chính sách tiền tệ năm tới.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Mỹ vừa công bố một phiên bản cập nhật các điều luật chiến tranh quân sự.
Trong đó có bổ sung nội dung giảm thiểu thương vong cho dân thường trong khuôn khổ Bộ Quy tắc luật chiến tranh của nước này.
Sách Bộ Quy tắc Luật Chiến tranh được chỉnh lý đã đưa ra những điển hình về các biện pháp phòng ngừa.
Mà quân đội Mỹ nên áp dụng để tránh thiệt mạng cho dân thường.
Ví dụ như đưa ra những cảnh báo và tiến hành đánh giá chi tiết về nguy cơ xảy ra thương vong.
Trong một tuyên bố, cố vấn Lầu Năm Góc Jennifer O'Connor nhấn mạnh.
Bảo vệ dân thường trong xung đột vũ trang là quan trọng.
Theo ông, cuốn sách được chỉnh lý đã giải thích rõ ràng hơn và phản ánh những diễn biến quan trọng.
Như sắc lệnh mới đây của Tổng thống về thương vong đối với dân thường.
Cuốn sách trên cũng cập nhật thêm các quy định về sự cân đối.
Nhằm tránh những trường hợp sử dụng lực lượng một cách vô lý.
Thưa quý vị, sau nhiều lần trì hoãn, Singapore và Malaysia đã ký kết một thỏa thuận mang tính lịch sử.
Trị giá gần 15 tỷ đô la Mỹ nhằm chính thức triển khai xây dựng tuyến đường sắt cao tốc nối liền thủ đô hai nước.
Dự án này dự kiến sẽ khánh thành và đưa vào sử dụng vào cuối năm 2025.
Tuyến đường sắt cao tốc nối liền Singapore Kuala Lumpur dài 350 km.
Trong đó 335 km ở phía Malaysia và 15 km ở phía Singapore, có tổng cộng 8 nhà ga.
Dự kiến khi đi vào vận hành, tuyến đường sắt với tốc độ 300 km một giờ sẽ rút ngắn thời gian đi lại.
Giữa hai thủ đô từ 5 giờ xuống còn 90 phút, phục vụ khoảng 20 triệu người qua lại mỗi năm.
Dự án đầy tham vọng này được nhận định có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với cả hai nước.
Giúp thúc đẩy hợp tác kinh tế hơn nữa. Các trạm hải quan, xuất nhập cảnh và kiểm dịch phương tiện.
Sẽ được đồng thời đặt tại ba điểm ở cả Singapore và Malaysia. Điều này có nghĩa du khách quốc tế.
Sẽ chỉ phải tiến hành làm các thủ tục xuất nhập cảnh duy nhất một lần ở điểm xuất phát tại mỗi nước tương ứng.
Sáng nay, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã tới Campuchia và bắt đầu chuyến thăm chính thức 2 ngày tới quốc gia này.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Duterte tới Campuchia kể từ khi nhậm chức.
Và cũng là chuyến thăm đầu tiên của một tổng thống Philippines tới Campuchia trong vòng 20 năm qua.
Lễ đón chính thức Tổng thống Philippines được diễn ra trọng thể tại Cung điện Hoàng gia vào sáng nay.
Tháng 12. Tại đây, ông Duterte sẽ hội kiến với quốc vương Norodom Sihamoni. Vào chiều nay,
Ông Duterte hội đàm với Thủ tướng nước chủ nhà Hun Sen và dự kiến hai bên sẽ thảo luận các cách thức.
Để tăng cường hợp tác song phương cũng như các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, bao gồm các lĩnh.
Vực quốc phòng và an ninh, thương mại và đầu tư, thực thi pháp luật và cuộc chiến chống buôn lậu ma túy.
Theo Bộ Ngoại giao Campuchia, sau hội đàm, hai nhà lãnh đạo sẽ chứng kiến lễ ký kết các biên.
Bản ghi nhớ về hợp tác song phương chống tội phạm xuyên quốc gia và thể thao. Sau chuyến thăm tới.
Campuchia, Tổng thống Duterte sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Singapore trong hai ngày 15 và 16 tháng 12.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân.